Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Cộng hòa Ấn Độ Narendra Modi.
Đã đồng chủ trì hội đàm cấp cao trực tuyến Việt Nam Ấn Độ.
Hai thủ tướng nhất trí tăng cường ủng hộ lẫn nhau và phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, nhất là tại Liên Hợp Quốc.
Khi hai nước cùng là thành viên Hội đồng Bảo an trong năm 2020.
Cũng như tại các cơ chế do ASEAN dẫn dắt và trong khuôn khổ hợp tác Mekong sông Hằng.
Hai thủ tướng khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn.
Và tự do hàng hải, hàng không, giải quyết hòa bình các tranh chấp dựa trên luật pháp quốc tế.
Nhất là Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1982.
Kết thúc hội đàm, hai thủ tướng đã thông qua tuyên bố tầm nhìn chung Việt Nam Ấn Độ.
Về hòa bình, thịnh vượng và người dân để định hướng phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Giữa hai nước trong những năm tới.
Nhân dịp này, các bộ ngành hai nước cũng đã ký kết 7 văn kiện và công bố 3 chương trình hợp tác.
Trong lĩnh vực quốc phòng, hạt nhân dân sự, dầu khí, năng lượng sạch, y tế, hợp tác phát triển.
Bảo tồn di sản và giao lưu văn hóa.